các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trần Thị TP 24 tuổi cùng chú Hà Tĩnh, Lý TH 25 tuổi, Hà Thị VA 21 tuổi ở tỉnh Đắk Nông và Lò TD 22 tuổi ở tỉnh Điện Biên.
Tối 14 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết cơ quan này đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với 5 cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm cầu thủ này gồm tiền vệ Đinh Thanh Trung 36 tuổi, thủ môn Dương Quang Tuấn 28 tuổi, tiền vệ Nguyễn Trung Học 26 tuổi, trung vệ Nguyễn Ngọc Thắng 22 tuổi và tiền vệ Nguyễn Văn Trường 21 tuổi.
Nhóm 5 cầu thủ đều khai nhận cùng thống nhất góp tiền mua ma túy và chuẩn bị các dụng cụ đồ vật để phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Trước đó, 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hà Tĩnh kiểm tra khách sạn ở phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, phát hiện 5 cầu thủ và 5 cô gái nêu trên có hành vi tổ chức sử dụng chất cấm.
Công an thu giữ gần 2 gam ma túy loại ketamin, một viên nén màu xám và một mảnh vụn màu xám đã bị vỡ là ma túy loại MDMA có khối lượng 0,6064 gam.
Ngoài ra, công an thu giữ 510 ml chất lỏng màu vàng.
Kết quả giám định cho thấy có các chất ma túy methamphetamine.
Hôm 8 tháng 5, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF ban hành quyết định về việc đình chỉ thi đấu với 5 cầu thủ nêu trên tại các giải bóng đá quốc gia thuộc VFF quản lý tổ chức.
Cũng trong chiều 8 tháng 5, huấn luyện viên Nguyễn Thành Công đã có những chia sẻ về vụ việc.
Vị huấn luyện viên cho biết, thực ra đội bóng vẫn đủ lực lượng, việc mất cầu thủ bị bắt do sử dụng ma túy không ảnh hưởng đến chuyên môn.
Nói về kế hoạch thay thế những cầu thủ bị đình chỉ thi đấu.
Huấn luyện viên Nguyễn Thành Công cho hay đội luôn sẵn sàng trong mọi tình huống.
Câu lạc bộ Hà Tĩnh luôn trải qua tình cảnh ảnh hưởng lực lượng do chấn thương trong những mùa giải vừa qua.
Vì thế đội vẫn sẽ đảm bảo được việc thay thế các cầu thủ bị đình chỉ.
Huấn luyện viên Nguyễn Thành Công thông tin thêm, đây là bóng đá chuyên nghiệp.
Với ông, tập thể đội bóng là quan trọng nhất.
Bất kể câu lạc bộ nào cũng thế, quan trọng nhất vẫn là đội bóng.
Cá nhân nào vi phạm quy chế sẽ bị câu lạc bộ xử phạt.
Đây là một bài học đắt giá cho riêng đội và cả những đội bóng khác.
Còn theo luật sư Phan Văn Triều, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Hà Châu, đoàn luật sư Hà Tĩnh.
Trong vụ việc 5 cầu thủ của câu lạc bộ bóng đá Hồng Lĩnh Hà Tĩnh bị khởi tố tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hành vi đã tương đối rõ ràng.
Pháp luật quy định tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy được hiểu là những hành vi chuẩn bị.
Các điều kiện cần thiết để sử dụng trái phép chất ma túy.
Những hành vi này gồm bố trí, sắp xếp con người, phương tiện, dụng cụ hoặc cung cấp chất ma túy để người khác sử dụng.
Theo thông tin cơ quan chức năng công bố, tại thời điểm phát hiện, công an thành phố Hà Tĩnh kiểm tra và phát hiện.
Năm cầu thủ cùng 5 cô gái tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tăng vật liên quan, trong đó có nhiều chất ma túy.
Như vậy, nhóm cầu thủ này có dấu hiệu phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo quy định tại Điều 255 Bộ Luật Hình sự 2015, được sửa đổi bổ sung năm 2017.
Luật sư thông tin việc công an thành phố Hà Tĩnh khởi tố bị can đối với 5 cầu thủ.
Để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy là hoàn toàn có căn cứ theo quy định pháp luật.
Nội dung kết quả điều tra ban đầu thể hiện Đinh Thanh Trung và 4 cầu thủ đã thừa nhận.
Cùng nhau thống nhất góp tiền mua ma túy.
Tiếp đó họ chuẩn bị các dụng cụ, đồ vật để phục vụ cho việc sử dụng ma túy chung cho cả nhóm 10 người.
Do vậy, năm cầu thủ này khả năng đối diện với việc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại khoản 2 điều 255 Bộ luật hình sự 2015.
Tổ chức sử dụng ma túy đối với hai người trở lên với khung hình phạt đối diện 7 đến 15 năm tù.
Thưa quý vị, vụ 5 cầu thủ đội Hà Tĩnh dính án sử dụng ma túy đã dấy lên nhiều lo lắng.
Về chất lượng công tác giáo dục đạo đức cầu thủ tại các đội bóng V-League.
Đặc biệt là thế hệ cầu thủ trẻ.
Dù chưa có kết luận cuối cùng, nhưng sự nghiệp của họ xem như đã kết thúc.
Hoặc sẽ lụi tàn theo năm tháng.
Trong vụ án 5 cầu thủ câu lạc bộ Hà Tĩnh sử dụng ma túy.
Các đối tượng đang bị công an địa phương tạm giam đều có độ tuổi trải dài.
Từ cấp độ trẻ đến nhân tố kinh nghiệm nhất đội.
Điều này đã cho thấy được rằng công tác giáo dục và quản lý cầu thủ của đội bóng này.
Đang rất lỏng lẻo khi để cho các cầu thủ tiếp cận quá dễ dàng.
Với các tệ nạn ở bên ngoài sân cỏ.
Trong số 5 cầu thủ bị tạm giam, các cầu thủ trẻ như Nguyễn Văn Trường.
Sinh năm 2003, Nguyễn Ngọc Thắng, sinh năm 2002.
Đang có những bước tiến trong sự nghiệp của mình.
Trong đó Ngọc Thắng là thành viên của đội tuyển U23 Việt Nam.
Và đã từng lên ngôi vô địch U23 Đông Nam Á vào năm 2022 và 2023.
Việc thành viên của đội tuyển trẻ quốc gia dính án cái chết trắng.
Đã khiến cho nhiều người hâm mộ nước nhà hoài nghi.
Về công tác đào tạo trẻ của bóng đá nước nhà.
Quay lại cách đây vài tháng, sự việc một số cầu thủ trẻ.
Của câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu tham gia dàn xếp tỷ số tại giải hạng nhất.
Đã làm bóng đá Việt Nam rúng động khi tuổi đời của các đối tượng tham gia còn quá trẻ.
Khoảng vài năm trở lại đây, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã khuyến khích.
Và vận động các lò đào tạo trẻ của các câu lạc bộ.
Về việc cân đối thời lượng giáo dục và tập luyện giáo dục.
Các mầm non tương lai của bóng đá nước nhà.
Việc mài giũa đạo đức cầu thủ luôn được đặt lên ưu tiên hàng đầu.
Song song với việc phát triển thể chất và kỹ năng chơi bóng của các cầu thủ trẻ.
Tuy nhiên, một số trường hợp các đội bóng vì chạy đua thành tích.
Mà bỏ quên việc nhắc nhở và giáo dục thường xuyên cầu thủ.
Phải tránh xa các tệ nạn bên ngoài xã hội.
Ở lứa tuổi trẻ, các cầu thủ chưa có đủ nhận thức rõ ràng.
Trong việc kiềm chế bản thân về những vấn đề trải nghiệm.
Họ có thể nghĩ rằng chỉ cần thử một lần cũng chẳng sao.
Nhưng thực tế cho thấy rằng việc thử bất kỳ chất cấm.
Hay một lần dàn xếp tỷ số sẽ chỉ khiến cho các cầu thủ này.
Đắm chìm vào nó và khiến cho sự nghiệp tiêu tan khi bị phanh phui.
Tiền vệ Đinh Thanh Trung có lẽ là đề tài mà bóng đá Việt Nam.
Sẽ nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần mỗi khi đề cập đến vấn đề sử dụng ma túy.
Từ trước đến nay, quả bóng vàng Việt Nam luôn được xem là người có lối sống kỷ luật.
Và đạo đức rất tốt, là tấm gương mà các thế hệ sau này của bóng đá Hà Tĩnh muốn vươn đến.
Tuy nhiên, chỉ trong một lần không làm chủ được bản thân.
Mà cựu tiền vệ đội tuyển Việt Nam đã tự đánh sập giá trị mà anh đã xây dựng suốt cả sự nghiệp.
Không chỉ riêng hình ảnh của cá nhân cầu thủ này bị hủy hoại.
Mà còn khiến cho đội bóng địa phương cũng bị ảnh hưởng nặng nề.
Chính vì thế, việc chấn chỉnh công tác đào tạo và giáo dục các cầu thủ.
Với mọi độ tuổi, nhắc nhở, giáo dục thường xuyên là cực kỳ cần thiết.
Điều đó sẽ giúp các cầu thủ hình thành một thói quen và nhận thức mạnh mẽ.
Về việc cần tránh xa các tệ nạn xã hội bên ngoài sân cỏ.
Ngoài ra, việc thanh tra ở các câu lạc bộ tham gia các giải đấu của VFF.
Cũng như VPF là vấn đề cấp bách, cần được sớm thực hiện.
Để nhằm hướng đến một nền bóng đá sạch và an toàn cho các cầu thủ cũng như các đội bóng.
Thể thao phải trong sáng, lành mạnh.
Chơi ma túy, chơi thuốc lắc là phản thể thao.
Cầu thủ vận động viên là đại diện cho những thanh niên có lối sống lành mạnh.
Ai đi ngược lại với tinh thần đó, không trước thì sau cũng tự kết thúc.
Cho dù sự nghiệp có vẻ vang đến mấy.
Bóng đá Việt Nam có không ít những cầu thủ tan tành sự nghiệp vì chơi ma túy.
Về trường hợp năm cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Cơ quan chức năng sẽ tiếp tục điều tra và xử lý tùy theo mức độ vi phạm.
Và đây cũng là bài học chung cho tất cả các cầu thủ.
Thể thao không có chỗ cho những kẻ nghiện.
Năm cầu thủ của câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh đã tự đốt cháy tương lai của mình khi sa vào ma túy.
Và liệu hình phạt nào đang chờ họ ở phía trước? Những thông tin mới nhất sẽ được.
Chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.